Bỏ hoang và thậm chí là chưa có một ngày nào được đi vào hoạt động. Đó là tình trạng diễn ra tại nhiều công trình xây dựng tiền tỷ tại một số địa phương.
Trong đó, nhà sơ chế các sản phẩm nông nghiệp tại xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương là một ví dụ điển hình.
Nhà sơ chế các sản phẩm nông nghiệp được xây dựng vào năm 2015 thuộc dự án nâng cao chất lượng an toàn sản phẩm nông nghiệp và phát triển chương trình khí sinh học.
Do Ngân hàng Phát triển châu Á ADB tài trợ với tổng kinh phí trên 13 tỷ đồng, gồm các hạng mục đường giao thông, kênh tưới, nhà sơ chế, hệ thống rửa rau sản phẩm.
Nhà bao gói, nhà bảo vệ, phòng giao dịch, hố thu gom rác, bể nước, sân và hệ thống điện.
Tuy nhiên, từ ngày được đưa vào sử dụng thì người dân không mang sản phẩm vào vì họ cho rằng sẽ gia tăng chi phí, sản phẩm sẽ khó tiêu thụ.
Các hạng mục cũng vì thế mà bị bỏ không xuống cấp.
Nguyên nhân ở đây một sào rau gần bên đây.
Thì nó rơi mỗi một sào rau nó 6 triệu.
Thế mà hai vụ của nó, ba vụ của nó là bao nhiêu?
Nếu mà làm rau sạch này thì công nó phải cao.
Mà giá thành nó phải cao và đều đặn thì người ta mới làm.
Hệ thống nhà sơ chế thì hiện bây giờ thì chúng tôi vẫn khóa cửa để đấy.
Là vì thực ra cái vùng rau của chúng tôi chủ yếu chuyên về su hào, bắp cải.
Do vậy là những cái sản phẩm này nó không phải xử lý, không phải sơ chế mà người ta đóng túi, người ta chuyển đi đến các nhà hàng siêu thị ngay.
Do vậy là không phải rửa như cà rốt hay là.
Cái mặt hàng khác nó liên quan đến có đất có cát nó bám vào.
Là cái nhà sơ chế này nó chưa phù hợp với lại địa phương hiện tại.
Hệ thống nhà sơ chế tiền tỷ bỏ hoang nhiều năm đã không phát huy được hiệu quả như mong đợi.
Các cơ quan chức năng cần đánh giá tính hiệu quả trước mỗi dự án để tránh những công trình lãng phí như trên.